Mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 1,50 m đến 3 m, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1. Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ và khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động. Thời tiết và tình trạng biển nơi đây không an toàn, không ủng hộ cho việc ra khơi của bà con ngư dân. Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.